Trước thực trạng liên tiếp xảy ra các vụ phá hoại nông nghiệp tại huyện miền núi Sông Hinh như truyền hình nhân dân và các cơ quan báo chí phản ánh.
Ubnd tỉnh Phú Yên vừa có văn bản giao công an tỉnh khẩn trương chỉ đạo kiểm tra làm rõ để xử lý nghiêm các đối tượng trước pháp luật.
Bảo đảm an ninh trật tự và sản xuất của người dân.
Kết quả thực hiện phải được báo cáo lên Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên trước ngày 15 tháng 9 năm 2015.
Trước đó, từ tháng 5 năm 2018 đến nay, tại huyện miền núi Sông Hinh đã xảy ra 4 vụ phá hoại với hàng chục hecta rừng trồng.
Cây cao su bị chặt phá và khoan lỗ, mía bị đốt cháy, gây hoang mang, lo lắng cho nhân dân.
Vụ gần đây nhất xảy ra vào ngày 13 tháng 8, kẻ phá hoại đốt cháy gần 15 hectare rừng keo.
Chặt phá 4 hectare cao su của một hộ gia đình ở xã Ea Ba, huyện Sông Hinh, thiệt hại gần 1 tỷ đồng.
Điều đáng lo ngại là hành vi vi phạm xảy ra nhiều lần.
Tại cùng một địa phương. Và từ ngày 22 tháng 1 năm 2019.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã có văn bản chỉ đạo các ngành liên quan cùng chính quyền địa phương kiểm tra, xử lý.
Nhưng đến nay vẫn chưa tìm ra thủ phạm, thậm chí tình trạng phá hoại vẫn còn tiếp tục diễn ra.